Để hiểu rõ hơn về du lịch cộng đồng tại bản Sa Rèn, chúng tôi tìm về gia đình bà Hoàng Thị Loan, một người đang làm du lịch cộng đồng tại đây.
Khi đến với các homestay tại bản Xà Rèn của thị xã Nghĩa Lộ thì ngoài việc lưu trú tại đây để tận hưởng những không khí mát lành thì du khách còn được trải nghiệm những dịch vụ như thế nào ạ?
Khi du khách về với bản Sà Rèn thì sẽ được trải nghiệm những các hoạt động rất là thú vị, như là du khách có thể đi tham gia lao động sản xuất cùng bà con nhân dân ở nơi đây.
Đi gặt hoặc là đi cấy và đi đánh bắt cá cùng với bà con ở đây.
Ngoài ra thì du khách còn được hướng dẫn viên của địa phương đưa đi bộ hoặc là đi xe đạp quanh cái thung lũng Mường Lò này.
Khi được tham gia trải nghiệm các cái dịch vụ tại bản Xà Lèn của thị xã Nghĩa Lộ thì du khách có cảm nhận như thế nào?
Và trong thời gian tới thì bản thân cô cũng như các gia đình kinh doanh homestay tại đây thì có ý tưởng gì để phát triển hơn nữa các cái dịch vụ này và đem lại cái sự thoải mái cũng như sự thích.
Đối với du khách hơn nữa không ạ? Để du khách đến với Sa Rèn ngày một đông hơn và nhiều ở đây nhiều ngày hơn, thì trong cái thời gian tới này chúng tôi cũng sẽ tiếp tục là mở rộng thêm các dịch vụ như là cho khách đi thăm những cái khu di tích lịch sử của Nghĩa Lộ, như là Căng Đồn này, khu tưởng niệm Hồ Chí Minh này.
Rồi đi thăm các bản làng xung quanh vùng Làng Chảo Mường Lò.
Như là đi thời gian nó dài hơn.
Chặng đường nó dài hơn.
Và ngoài ra còn chúng tôi sẽ làm thêm cái dịch vụ mảng đấy.
Người Thái ở đây gọi là mảng ấy.
Bởi vì là cái bản Sà Dèn ở ven bờ Suối Thia cho nên là cái dịch vụ đấy cũng rất là phù hợp.
Sau khi nghe lời giới thiệu của cô thì cháu rất muốn đến xem cách bố trí các gian nhà của người Thái.
Thì cô có thể dẫn cháu đi xem được không?

Ngôi nhà sàn của gia đình bà Loan nổi bật giữa cánh đồng lúa đang chín vàng.
Với đầy đủ tiện nghi về ăn, nghỉ và các dịch vụ khám phá, trải nghiệm khác dành cho khách du lịch.

Đã và đang làm du lịch với hình thức du lịch.
Cộng đồng, tập trung tại bản Đêu, xã Nghĩa An và bản Trao Hạ, Xà Rèn, xã Nghĩa Lợi.
Ngoài ra, nhằm phát triển du lịch cộng đồng và thu hút du khách.
Thị xã cũng đã thành lập các đội văn nghệ, tổ ẩm thực.
Và phát triển các nghề thủ công truyền thống, bảo tồn nét đẹp văn hóa lâu đời.
Là một cái gia đình người dân tộc Thái gốc ở đây.
Và gia đình chúng tôi thì cũng có 4 thế hệ cùng sinh sống.
Gia đình lúc nào cũng là gìn giữ được cái nét văn hóa.
Nhất là về cái giữ gìn được cái ngôi nhà truyền thống của dân tộc mình.
Và phát huy và bảo tồn cái giá trị văn hóa truyền thống đó.
Thông qua các sản phẩm, ví dụ như nghề dệt và những cái sản phẩm đan lát của đồng bào dân tộc.
Tất cả những vật dụng trong gia đình thì sử dụng những cái vật dụng gần gũi với thiên nhiên.
Cũng như là những cái nét văn hóa đặc trưng của đồng bào dân tộc mình.
Trong cái chế biến món ăn thì chúng tôi là tìm tòi.
Cái món ăn truyền thống nó khác lạ với những các cái địa phương khác.
Để khi đến đây khách du lịch được thưởng thức cái món ăn đó.
Và chúng tôi cũng giới thiệu được cái mục đích, ý nghĩa của món ăn đó.
Nó xuất phát từ đâu và chế biến ra làm sao?
Một trong những điều hấp dẫn du khách khi đến với thị xã Nghĩa Lộ.
Đó là được khám phá và thưởng thức văn hóa dân tộc Thái.
Qua các điệu múa của thiếu nữ Thái.
Hòa mình trong những điệu xòe cổ của người Thái.
những bài khắp thị xã nghĩa lộ đó là được khám phá và thưởng thức văn hóa dân tộc thái
những bài khắp thị xã nghĩa lộ đó là được khám phá và thưởng thức văn hóa dân tộc thái
ra giết tình người

Một lời mời tới các bạn bốn phương.
Trong không gian khoáng đạt của buổi tối vùng cao.
Người biểu diễn và khán giả đã hòa làm một.
Cùng uyển chuyển trong những điệu xòe mềm mại.
Hay nhịp nhàng trong những điệu nhảy sạp.
Múa sạp rộn ràng, tươi vui.
Bản Sa Ren là một điểm đến lý tưởng.
Cho khách du lịch ưa trải nghiệm, khám phá văn hóa.
Và tận hưởng khí hậu trong lành.
Tôi đến đây tôi được thưởng thức những món ăn dân tộc của người Thái.
Và tôi được hòa mình vào trong những điệu xòe cổ của người Thái.
Đây tôi cảm thấy là rất hay và rất đặc sắc.
Trong thời gian tới này tôi sẽ với cùng bạn bè tôi sẽ lại lên đây.
Và sẽ cùng.
Hòa mình vào trong những cái nét văn hóa của người dân tộc Thái ở đây.
Khi đến với nơi đây, tôi cảm thấy con người cũng như cuộc sống rất là yên bình.
Và mọi người sống rất yêu thương nhau, hòa thuận.
Tôi được tiếp xúc với những điệu múa xòe.
Và được cùng với mọi người nhảy những điệu múa sạp.
Cảm thấy mọi người nơi đây rất là thân thiện.
Được hòa nhập với thiên nhiên và yêu cuộc sống ở nơi đây rất nhiều.
Nghệ sĩ biểu diễn trong các chương trình sinh hoạt văn nghệ cộng đồng.
Đều là những cô gái của bản.
Sau những phút giây bận rộn cho công việc đồng áng.
Tạm gác lại những lo toan của cuộc sống thường nhật.
Khi màn đêm buông xuống, họ lại tập hợp nhau lại để cùng tập luyện và biểu diễn.
Không chỉ để phục vụ du khách, đây còn là cơ hội để những người phụ nữ Thái.
Thể hiện tình yêu và trách nhiệm của họ đối với việc gìn giữ nét đẹp.
Trong truyền thống văn hóa dân tộc.
Bọn em hay tập nhà văn hóa.
Thì nó cũng được trang bị điện đóm các thứ đầy đủ.
Và bình thường là bọn em tập vào buổi tối.
Khi mà công việc đã sắp xếp ổn định rồi.
Như chị em đây thì cũng vất vả.
Tại vì bình thường là đi làm đồng áng về thì tối về thì mấy chị em cũng cổ vũ động viên nhau là đi tập.
Chúng tôi là thường là tham gia múa vào buổi tối.
Và khách là cũng đến lúc.
Múa xong thì khách cũng thường là cùng múa theo đội văn nghệ.
Múa sạp này, múa.
Điệu xòe cổ và khách rất là vui ạ.
Chia tay với bản Xà Rèn, chúng tôi ngược lên bản Thái Kim Nội thuộc huyện Mù Cang Chải.
Qua chiếc cầu ở ngay trung tâm huyện Mù Cang Chải hướng đi chế tạo.
Rồi rẽ trái đi khoảng 1 km sẽ tới bản Thái Kim Nội.
Đây là một ngôi làng nhỏ bình yên nằm giữa thung lũng, lưng tựa vào núi.
tại đây hiện có quan chức cầu
Khoảng hơn chục hộ gia đình chuyên đón khách du lịch.
Mỗi hộ có thể phục vụ nhu cầu ăn, ở cho khoảng 30 khách.
Với không gian rộng rãi, sạch sẽ, nơi đây đã trở thành địa điểm nghỉ dưỡng thường xuyên đối với du khách.
Các phòng nghỉ của mình ở đây thì được thiết kế theo mô hình như thế nào hả chị?
Homestay nhà mình thì mình ngăn làm 5 phòng.
Và sức chứa tối đa của nhà mình khi để cho sinh hoạt cộng đồng là 60 người.
Và thường đông khách nhất là vào mùa lúa chín, tháng 9, tháng 10.
Trong quá trình làm du lịch cộng đồng thì bản thân chị và các thành viên trong gia đình đã làm gì?
Để vừa phát triển du lịch lại vừa giữ gìn bản sắc văn hóa cộng đồng của người Thái mình tại Mù Cang Chải ạ?
Mình cũng rất là ý thức được là trong cái thời gian vừa qua thì về cái hình thức du lịch thì mang lại cái hiệu quả kinh tế rất là cao.
Và ngoài ra nữa thì mình cũng giới thiệu được cái bản sắc văn hóa dân tộc mình.
Đến với lại các dân tộc khác ở trong nước cũng như là khách quốc tế.
Và để làm tốt được cái việc đấy thì trong gia đình nhà tôi lúc nào tôi cũng dạy dỗ con mình là phải giữ gìn, phát huy bản sắc dân tộc.
Để chứng tỏ cái điều đó nhất là tôi thường mặc trang phục dân tộc cho con cái của tôi.
Và cái thứ hai nữa là để phát triển du lịch cộng đồng hơn nữa.
Thì ở xung quanh hàng xóm này thì chúng tôi thường có sự liên kết với nhau.
Đặc biệt là trong tổ chức văn nghệ cũng như là các buổi giao lưu với khách.
Khi đến với bản người Thái tại Mù Cang Chải thì du khách sẽ được thưởng thức những món ăn đặc sắc của người Thái tại nơi đây, đúng không ạ?
Bây giờ tôi mời Minh xuống khu vực chế biến để xem tôi chế biến các món ăn dân tộc Thái như thế nào.
Xin mời bạn.
Hôm nay tôi giới thiệu với Minh, đây là món ăn thịt băm gói lá của người dân tộc Thái.
Đây là một món ăn rất là đặc trưng.
Nguyên liệu của nó là thịt lợn mông.
Và gia vị để mà chế biến được món này ấy, thì bao gồm là hành này, hành lá, hành củ và một loại lá.
Người dân tộc Thái gọi là hom sờ lẹp.
Vâng, Home Celeb.
Sau đó thì mình sẽ cho các gia vị gồm mắm muối, mì chính, hạt tiêu và trứng.
Sau đó là mình sẽ cho trứng vào, mình trộn đều lên và mình sẽ gói với lá dong.
Lá dong ở đây thì có hai loại lá dong.
Một loại lá rong rừng thì nó sẽ không thơm như loại lá rong ở nhà.
Cho nên là bao giờ mà để một món ăn này thơm ấy, thì ở trên này thường là lấy lá dong ở nhà mình trồng ấy.
Chị ơi, trong quá trình chế biến món ăn này thì chúng ta cần lưu ý những điều gì ạ?
Nếu như mà thịt này mà để buổi chiều thì nó sẽ không ngon nữa.
Mà mình và khi nào mổ xong là mình phải lấy luôn thịt.
Và hai nữa là các gia vị của nó cũng đều phải tươi.
Và một cái điều quan trọng nữa là nướng cái món thịt này phải rất là lâu.
Khoảng tầm 3 tiếng đồng hồ thì nó mới có được món ăn ngon.
Nếu như mà chúng ta mà nấu nhanh quá thì cái độ ngọt của thịt nó sẽ không.
Không được ngon.
Và thứ hai nữa, nếu mà chúng ta để lâu quá thì thịt nó sẽ khô và nó sẽ xe lại.
Cho nên là cái lửa cũng rất là phải vừa phải.
Nhờ làm du lịch, các hộ gia đình ở đây đã có của ăn của để.
Và họ cũng đã động viên, giúp đỡ các thành viên trong gia đình phát triển mô hình du lịch cộng đồng.
Để du khách biết nhiều hơn về văn hóa cũng như là con người của dân tộc Thái.
Thì thường là vào những đêm trăng tằm hoặc là những cái dịp cuối tuần.
Thì bà con cũng như là đội văn nghệ trong bản thường giới thiệu với du khách.
Những làn điệu dân ca, những bài hát, những tiết mục múa truyền thống của dân tộc Thái.
Như múa xòe, múa sạp.
Và qua những buổi giao lưu văn nghệ cũng như là sinh hoạt văn hóa văn nghệ cộng đồng như vậy.
Thì thấy du khách bốn phương là rất là hào hứng.
rất là nhiều
Nhiệt tình tham gia những cái nét sinh hoạt truyền thống của dân tộc.
Và đặc biệt là du khách nước ngoài họ rất là thích và họ rất là yêu mến cái văn hóa của dân tộc Thái.
Đối với những du khách lần đầu tiên đến với Mù Cang Chải và được trải nghiệm hình thức du lịch cộng đồng.
Họ không giấu được sự thích thú khi được thưởng thức các món ăn ngon, chỗ ở tốt và người dân vô cùng thân thiện.
Tôi thì nghe đến cái dịch vụ homestay này.
Đã lâu, qua một người bạn cũng đã làm cái dịch vụ này ở trên Mai Châu.
Nhưng mà để trải nghiệm thực sự thì đây là lần đầu tiên của tôi được trải nghiệm cái dịch vụ homestay tại Mù Cang Chải.
Cũng là điểm cao nhất của xa nhất của vùng Yên Bái này.
Cảm nhận của tôi rất là bất ngờ là khi đến đây trong những cái bản xa xôi của vùng Mù Cang Chải mà người dân lại có thể tiếp đón.
Rất nhiều người từ những cái nơi khác nhau.
Vùng miền khác nhau, văn hóa khác nhau.
Nhưng mà đều hòa chung một cái không khí rất là thân thiện.
Và mọi người đến đây đều chung một cái cảm giác là để thưởng ngoạn cái thời tiết cũng như cái con người, cái cảnh quan ở nơi đây.
Trước sức hút, lợi thế của du lịch cộng đồng, nhiều hộ gia đình, địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái cũng đã, đang triển khai phát triển loại hình du lịch này.
Tại Mù Cang Chải, những mô hình du lịch cộng đồng, người dân cùng tham gia vào việc đón khách, phát triển du lịch đã và đang được nhân rộng.
Điều này đã giúp thay đổi diện mạo của nhiều bản làng và cách làm du lịch của nhiều người dân.
Tiềm năng, lợi thế và sức hút từ du lịch cộng đồng homestay đối với du khách, nhất là những du khách ngoại quốc, đã và đang tạo lợi thế cho du lịch Yên Bái.
Đây vừa là cơ hội nhưng đồng thời cũng là thách thức đối với ngành du lịch Yên Bái.
Chính vì vậy, việc phát triển đồng bộ, bài bản, có quy hoạch trong du lịch cộng đồng sẽ là một trong những giải pháp quan trọng để đưa du khách đến với Yên Bái ngày một nhiều hơn.